Chào buổi sáng quý vị khán giả, cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm đồng hành cùng chúng tôi.
Để cùng cập nhật những tin tức thời sự đầu ngày trong An ninh ngày mới.
Sau khi cứu 8 người ra khỏi đám cháy tại quán karaoke số 231 Quan Hoa, Cầu Giấy, Hà Nội.
An toàn, ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp tục quay lại dập lửa và tìm kiếm nạn nhân.
Thì trần nhà sập xuống khiến các anh hy sinh.
Tối ngày 1 tháng 8, Công an thành phố Hà Nội đã thông tin về vụ cháy.
Khoảng 13 h 30 phút ngày 1 tháng 8, Trung tâm Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo.
Xảy ra vụ cháy tại quán karaoke số 231 Quan Hoa, phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy.
Trung tâm chỉ huy công an tp Hà Nội điều động 10 xe chữa cháy.
Cùng hơn 60 cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thuộc công an quận Cầu Giấy và các đơn vị lân cận nhanh chóng đến hiện trường và tổ chức chữa cháy.
Với tinh thần dũng cảm, không quản ngại khó khăn nguy hiểm.
Ba cán bộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy.
Gồm Trung tá Đặng Anh Quân, đội trưởng, Trung úy Đỗ Đức Việt, binh nhì Nguyễn Đình Phúc.
Đã triển khai tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, hướng dẫn đưa 8 người ra ngoài an toàn.
Đồng thời tiếp tục quay lại tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Khi những cán bộ chiến sĩ này lên tới tầng 4 thì cầu thang bị sập, ngăn đứt đường vòi chữa cháy.
Trần nhà bất ngờ sập xuống đè vào người khiến các anh hy sinh.
Cùng ngày, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới lực lượng Công an Nhân dân.
Và gia đình ba cán bộ chiến sĩ hy sinh.
Công an tp Hà Nội đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.
Và ngay trong chiều hôm qua, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đã gửi lời chia buồn thăm hỏi.
Đến thân nhân ba chiến sĩ đã hy sinh khi tham gia chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Công an Hà Nội, các đơn vị có liên quan.
Sớm hoàn thiện thủ tục, hồ sơ trình Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch nước.
Để đề nghị tặng bằng Tổ quốc ghi công, phong danh hiệu liệt sĩ.
Tặng thưởng huân chương phù hợp đối với ba đồng chí đã hy sinh.
Các đơn vị có liên quan kịp thời thăm hỏi, động viên thân nhân gia đình ba đồng chí.
Sớm vượt qua nỗi đau thương mất mát này.
Vâng, thưa quý vị, sau khi nhận được thông tin về vụ cháy.
Làm ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Hà Nội hy sinh, thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh gửi lời chia buồn sâu sắc.
Tới thân nhân, gia đình cán bộ chiến sĩ bị nạn và chỉ đạo.
Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo tổ chức thăm hỏi, động viên.
Có biện pháp hỗ trợ kịp thời và thực hiện đầy đủ các chính sách.
Với cán bộ chiến sĩ đã hy sinh và gia đình, chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Tập trung khắc phục hậu quả, điều tra xác minh nguyên nhân vụ cháy.
Xử lý nghiêm hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn.
Diễn tập phòng cháy chữa cháy, nâng cao kỹ năng nghiệp vụ, trang bị công cụ.
Phương tiện hỗ trợ cần thiết để hạn chế tối đa thương vong đối với lực lượng.
Trực tiếp tham gia phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, thường xuyên kiểm tra.
Giả soát các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn, kịp thời phát hiện.
Chấn chỉnh, khắc phục các vi phạm, kiên quyết tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động.
Đối với cơ sở không đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, trường hợp vi phạm.
Nghiêm trọng cần xem xét truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định của pháp luật.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng.
Mai Nữ Lan Ngọc, trú tại phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Đầu tháng 12 năm 2020, đối tượng Ngọc nói mình có quan hệ ở Bộ Công an và nhận.
Bà Nguyễn Thị Bích chi là 20 tỷ đồng để lo lót thủ tục lô đất với giá là 20 tỷ đồng.
Tuy nhiên đến cuối tháng 12 năm 2020, Ngọc đã không lo được thủ tục của lô đất.
Và chỉ chuyển lại cho bà Chi là 10 tỷ đồng. Số tiền còn lại Ngọc đã chiếm.
Để tiêu xài cá nhân và bỏ trốn.
Ngày 1 tháng 8, lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn.
Tại nhà riêng địa chỉ số 2 Thích Phước Huệ, phường Hòa Hải của quận Ngũ Hành Sơn.
Thưa quý vị, lễ hội Sâm Ngọc Linh lần thứ tư tại huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Với chủ đề Ngọc Linh mời gọi đã chính thức được khai mạc tối ngày hôm qua.
Thu hút đông đảo người dân và du khách.
Với một lễ hội độc đáo đặc biệt, tổng giá trị sâm tại các gian.
Hàng lên tới hàng chục tỷ đồng, công tác đảm bảo an ninh trật tự an toàn.
Cho lễ hội được đặc biệt chú trọng.
Khu vực bán sâm tại lễ hội có tất cả 19 gian hàng, mỗi gian hàng có từ 3 đến 6 ký sâm.
Mỗi ký sâm từ 50 triệu đến 200 triệu đồng, nghĩa là giá trị tiền sâm các hộ dân.
Và các cơ sở mang theo đến lễ hội từ vài trăm triệu đến hàng tỷ đồng.
Để tránh tình trạng trộm cắp, bảo vệ tuyệt đối tài sản của người dân.
Công an huyện Nam Trà My đã bố trí lực lượng kiểm soát.
Và chốt chặn tại tất cả các lối ra vào của khu vực này.
công an huyện nam trà my đã bố trí lực lượng kiểm soát

Trước đó, nhằm đảm bảo toàn bộ sâm được trưng bày và bán tại lễ hội đúng chuẩn sâm Ngọc Linh.
Tất cả sâm khi đem tới đây phải trải qua các vòng kiểm định.
Tại xã, tổ kiểm định địa phương xác nhận sâm của vườn nhà nào.
Số lượng sâm sẽ được cắt.
Hộ mang đi là bao nhiêu.
Khi tới lễ hội, tổ kiểm định của ban tổ chức kiểm tra xác nhận lại một lần nữa.
Cuối cùng, tại các gian hàng, người mua muốn kiểm chứng vẫn có thể nhờ tổ kiểm định kiểm tra lần hai.
Tại tất cả các khâu kiểm định này đều có lực lượng công an giám sát.
Lực lượng công an thì có trách nhiệm là giám sát.
Giám sát công an xã cũng giám sát từ trên kia.
Và chịu trách nhiệm.
Trong đó có chụp hình, ghi hình trở lại tất cả các cái.
Số lượng sâm của từng người.
Và xuống đây thì cái phương án bảo vệ ở đây thì chúng tôi cũng giám sát.
Theo dõi giám sát.
An toàn tuyệt đối.
Và cái quảng bá được cái hình ảnh của huyện Nam Trà My.
Đặc biệt là quảng bá các loại cây sâm Ngọc Linh và các loại dược liệu.
Lễ hội Sâm Ngọc Linh được tổ chức sau 2 năm gián đoạn vì dịch Covid-19.
Đã thu hút đông đảo người dân và du khách từ nhiều địa phương tới tham dự.
Để đảm bảo an toàn giao thông.
Từ sáng sớm, lực lượng công an đã bố trí cán bộ chiến sĩ phân luồng.
Hướng dẫn, hỗ trợ người dân ra vào khu vực lễ hội.
Lễ hội sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 8.
Trong suốt thời gian này, công an địa phương sẽ phối hợp với các lực lượng.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho sự kiện.
Thưa quý vị, dịch đậu mùa khỉ diễn biến phức tạp tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Trước tình hình này, vào ngày 1 tháng 8, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Đã ký công điện thay mặt Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành liên quan.
Và các địa phương tăng cường công tác phòng chống bệnh đậu mùa khỉ.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Quán triệt chỉ đạo thông suốt, quyết liệt, huy động các cấp, ngành, đoàn thể.
Tham gia vào công tác phòng chống dịch bệnh đậu mùa khỉ.
Và chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Giám sát chặt chẽ dịch ngay tại các cửa khẩu đối với địa phương có cửa khẩu trong cộng đồng.
Phát hiện sớm, điều trị kịp thời người mắc, hạn chế thấp nhất trường hợp tử vong.
Chủ động xây dựng kế hoạch, kịch bản đáp ứng, tổ chức diễn tập theo các tình huống.
Để sẵn sàng đáp ứng trong trường hợp dịch bệnh xảy ra.
Truyền thông bằng nhiều hình thức tới người dân, cộng đồng về tình hình dịch bệnh.
Và các biện pháp phòng dịch bệnh đậu mùa khỉ theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Thủ tướng giao Bộ Y tế theo dõi chặt chẽ và cập nhật thông tin diễn biến tình hình dịch bệnh.
Khuyến cáo của WHO để chủ động các biện pháp phòng chống dịch, điều trị hiệu quả kịp thời.
Xây dựng kế hoạch đáp ứng về y tế với bệnh đậu mùa khỉ tại Việt Nam.
Thưa quý vị, những ngày gần đây dư luận lại nóng lên về câu chuyện loa phường ở Hà Nội.
Ý kiến phản đối cho rằng người dân đô thị đang phải sống với nạn ô nhiễm tiếng ồn.
Nên không muốn ổn thêm.
Mặt khác, hiện nay công nghệ đã phát triển, có nhiều cách để đưa thông tin đến với người dân.
Tuy nhiên thì cũng có không ít ý kiến ủng hộ hoạt động của loa phường.
Và trong mục vấn đề và chính sách của chúng tôi ngày hôm nay.
Sẽ xoay quanh câu chuyện loa phường Hà Nội cùng với sự dẫn dắt của biên tập viên Dương Trang.
Cập nhật thông tin thì cũng có thể rất nhiều hình thức khác nhau.
Có thể cập nhật ở trên mạng hoặc là nghe đài.
Loa thì nó thật sự là đến thời điểm bây giờ, thời đại bây giờ thì nó cũng không thực sự là hữu ích.
Thực sự thì thiếu nó thì cũng một phần nhớ nhớ.
Quay về thời đại 4.0.
0.4 à? Mình thay làm cái gì cho nó công nghệ lên chứ.
Loa phường réo cả ngày đau hết cả đầu.
Vẫn nên duy trì loa phường.
Bây giờ những cái gì hữu ích thì mình nên phát.
Còn nếu mà cái gì thì không hữu ích thì mình nên cắt đi.
Vâng, có thể thấy câu chuyện loa phường đang thu hút sự quan tâm đặc biệt của người dân thủ đô.
Với nhiều luồng ý kiến khác nhau.
Và để hiểu rõ và chính xác hơn về kế hoạch này của thành phố Hà Nội.
Xin mời quý vị cùng lắng nghe ý kiến từ bà Nguyễn Thị Mai Hương.
Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội.
Một bộ phận người dân là cũng chưa đồng tình với hoạt động của loa phường.
Do cái cách thức của chúng ta là vận hành nhưng vẫn theo cái phương thức cũ.
Từ trong thời chiến với cái thời lượng rất là dài.
Và cái nội dung thì lại trùng với báo chí.
Ngoài ra thì với cái hệ thống cụm loa rất là dày.
Và số lượng loa lớn tại một điểm gây ô nhiễm tiếng ồn.
Thời gian qua thành phố cũng đã cố gắng làm để thay đổi.
Cái hình ảnh của loa phường, làm sao các cái nội dung thông tin trên cái loa phường.
Nó thực sự là thông tin hữu hiệu, nó thiết thực với người dân.
Nhưng có thể nói rằng là loa phường hay hệ thống gọi là truyền thanh cơ sở.
Là một trong những loại hình thông tin cơ sở mà không thể thiếu.
Và nó sẽ khác biệt với cả các loại hình truyền thông khác.
Bởi vì nó có thể đến được với cả những cái người dân.
Ở các cái khu vực dân cư cụ thể.
Với cả các điều kiện dân cư khác nhau.
Với những nội dung thông tin khác nhau.
Ở cái khu vực nhỏ, đặc biệt là trong cái giai đoạn hiện nay.
Thưa quý vị, nếu thực sự muốn đưa loa phường trở thành kênh thông tin thiết yếu.
Là hình thức truyền phát thông tin không thể thay thế được.
Tại các phường xã trên địa bàn thủ đô.
Như Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội.
Nguyễn Thị Mai Hương vừa chia sẻ.
Thì Hà Nội cần phải có những giải pháp như thế nào?
Ngay sau đây, chúng tôi sẽ có cuộc trò chuyện với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam.
Giảng viên Đại học Giáo dục Đại học Quốc gia Hà Nội.
Xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam.
Đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, thông tin Hà Nội dự kiến khôi phục và phủ sóng hệ thống loa truyền thanh.
Về từng xã phường đang nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Vậy Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam đánh giá như thế nào về vấn đề này ạ?
Tôi nghĩ là cá nhân tôi mà nghe được cái thông tin là khôi phục loa phường ấy.
Thì trong lòng có rất là nhiều cái cảm xúc.
Nhưng mà cái cảm xúc đầu tiên đấy là bây giờ chúng ta đang nói đến cách mạng công nghiệp.
4.0 rồi, là một xã hội 5.0 rồi.
Mà chúng ta lại sử dụng một cái phương thức mà nó chỉ có hiệu quả từ cái giai đoạn.
Mà lao động tập thể hoặc là lao động hợp tác xã.
Khi mà chúng ta cần phải thông tin cùng một lúc.
Cho tất cả mọi người cùng thức dậy, cùng làm việc và cùng sinh hoạt theo một cái giờ giấc.
Thì có lẽ là bây giờ nó không hợp lý chăng?
Và vì vậy cho nên là nếu mà muốn đưa ra trưng cầu ý kiến của những người dân.
Về cái việc khôi phục lại loa phường này.
Chúng ta cần phải có những cái khảo sát rất là thận trọng.
Nếu phủ sóng lại thì loa phường theo Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Thì thành phố cần phải nâng cấp hệ thống cơ sở hạ tầng ra sao?
Để đáp ứng được yêu cầu của thực tiễn ạ?
Nếu mà ví dụ như là có khôi phục thì cũng phải xem là trong những cái vùng nào thì có thể phù hợp.
Ví dụ như ở trong những cái vùng sâu hoặc là vùng xa nơi mà.
Cái tiếp cận của thông tin nó đến nó khá là yếu.
Và ví dụ như là mỗi nhà đều cách nhau ở một cái khoảng quãng đường nó rất là lớn.
Thì nó có thể có hiệu quả.
Nhưng mà ở trong cái bối cảnh mà đô.
Thị, đặc biệt là khi mà người ta tôn trọng cái quyền của cá nhân.
Thì đôi lúc nếu mà cái thông tin nó lại mang cái tính chất là nó không cần thiết lắm.
Thì nó sẽ trở thành tiếng ồn.
Vâng, nếu đưa loa phường trở lại thì theo Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Cần phải có giải pháp như thế nào để loa phường trở nên thân thiện hơn với người dân ạ?
Cá nhân tôi thì vẫn rất ủng hộ những cái chủ trương chính sách của thành phố.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng là chính nhà thành phố cần phải có một số những cái luận điểm.
Mà nó phải logic.
Và chặt chẽ hơn.
Một số những cái số liệu nó mang tính chất là thuyết phục hơn.
Ngoài ra nữa, chúng ta cũng sẽ phải xem là.
Vậy thì có những cái hình thức để mà truyền tải được những cái thông tin của từng phường.
Hoặc là từng xã một đến cho người dân như thế nào để cho nó thực sự là hiệu quả.
Bây giờ ví dụ như là thông tin kể cả trên truyền hình đi chăng nữa.
Thì người ta cũng là video on demand rồi.
Người ta muốn thông tin gì, người ta lên đấy để người ta sẽ tìm kiếm cái thông tin.
Vào cái lúc nào mà người ta cảm thấy là thuận tiện nhất.
Thế thì liệu rằng là.
Chúng ta có nên là đừng có nghĩ đến cái loa phường theo cái ý nghĩa là một cái loa vật chất nữa không?
Mà là một cái app loa phường chẳng hạn.
Và tất cả những người nào mà muốn thông tin thì chỉ cần lên vào cái app đấy thôi.
Và mình sẽ nghe lại bất cứ những cái bản tin nào mà mình cần thấy cần khi mà mình cảm thấy đủ tập trung chú ý.
Xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam đã nhận lời tham gia chương trình của Truyền hình Công an Nhân dân.
Và cảm ơn những chia sẻ vô cùng hữu ích vừa rồi của ông.
Hy vọng là với việc lắng nghe tiếp thu từ ý kiến của chuyên gia và đông đảo người dân.
Cùng với đó là những điều chỉnh phù hợp thì loa phường sẽ trở nên văn minh, thân thiện và phục vụ thiết thực cho đời sống của người dân thủ đô.
Qua nội dung vừa rồi thì chúng ta có thể thấy câu chuyện ở đây sẽ không phải là bỏ hay là giữ loa phường.
Mà quan trọng là sử dụng loa phường như thế nào cho hiệu quả và thân thiện với người dân hơn trong thời đại 4.0 như hiện nay.
Và đến đây thì tiểu mục vấn đề và chính sách xin được tạm dừng.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với cụm chính sách ngay sau đây.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC thông báo sẽ gia hạn chương trình miễn phí dán thẻ ETC.
Đến ngày 5 tháng 8, nhằm hưởng ứng chương trình mục tiêu của chính phủ, 90% phương tiện được dán thẻ thu phí không dừng trong năm 2020.
Và triển khai thu phí tự động hoàn toàn từ ngày 1 tháng 8 trên tất cả cao tốc.
Sau đó, từ thời điểm 0 giờ ngày 6 tháng 8 năm 2000.
VETC sẽ bắt đầu thu phí 120.000 đồng một lượt dán thẻ lên mỗi phương tiện ô tô.
Từ ngày 1 tháng 8, ứng dụng nhắn tin qua Internet phổ biến nhất tại Việt Nam Zalo.
Bắt đầu tính gói thuê bao đối với người dùng.
Đồng thời cắt giảm một số tính năng của bản miễn phí.
Zalo chính thức triển khai 3 gói thuê bao tháng cho người dùng tại Việt Nam.
Song song với đó vẫn phát hành một phiên bản miễn phí nhưng bị giới hạn về mặt tính năng.
Để có thể sử dụng không giới hạn như trước kia.
Người dùng sẽ phải chuyển sang gói Zalo OA.
Zalo Official Account doanh nghiệp.
Điểm khác biệt của gói này so với các tài khoản truyền thống là người dùng sẽ phải trả phí.
Theo nghị quyết 03 2022 của Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Từ ngày 1 tháng 8 năm hai nghìn.
Người dân trên địa bàn thủ đô Hà Nội sẽ được hỗ trợ thêm tiền đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thành phố Hà Nội sẽ chi khoảng 181 tỷ đồng hỗ trợ thêm cho người tham.

Theo đó, mức đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện hàng tháng.
Thấp nhất đối với người thuộc hộ nghèo trên địa bàn thành phố Hà Nội là 132.000 đồng.
Hộ cận nghèo là 165.000 đồng.
và người thuộc đối tượng khác là hai trăm sáu mươi bốn đồng

Chương trình An ninh ngày mới sáng mùng 2 tháng 8 sẽ được.
Tiếp tục với tiểu mục điểm báo.
Ngay sau khi nhận được tin ba cán bộ chiến sĩ thuộc đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội hy sinh trong quá trình tham gia chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn với lực lượng công an nhân dân và gia đình ba cán bộ chiến sĩ hy sinh.
Thông tin được đăng tải trên báo Lao động.
Chiều 1 tháng 8, Văn phòng Chủ tịch nước cho biết.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới lực lượng công an nhân dân và gia đình ba cán bộ chiến sĩ hy sinh.
Là đội trưởng Đặng Anh Quân cùng chiến sĩ Đỗ Đức Việt và Nguyễn Đình Phúc.
Trước đó, với tinh thần dũng cảm, không quản ngại khó khăn nguy hiểm.
Ba cán bộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Cầu Giấy đã triển khai tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Hướng dẫn đưa 8 người ra ngoài an toàn.
Đồng thời tiếp tục quay lại tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Khi những cán bộ chiến sĩ này lên tới tầng 4.
Thì cầu thang bị sập ngăn đứt đường vòi chữa cháy.
Trần nhà bất ngờ sập xuống đè vào người khiến các anh hy sinh.
Sẽ có 1 triệu căn hộ cho người thu nhập thấp vào năm 2000.
Thông tin đáng chú ý này được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Bài viết dẫn chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đến năm 2000.
Phân đấu hoàn thành 1 triệu căn hộ.
Cho người thu nhập thấp, công nhân.
Hiện các doanh nghiệp đã đăng ký hơn 1,2 triệu căn.
Song Thủ tướng lưu ý.
Đăng ký một việc nhưng phải làm.
Nói đi đôi với làm.
Người quan tâm phải là Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố.
Và người đứng đầu chỉ đạo quyết liệt.
Đúng hướng, vô tư, trong sáng.
Phát triển nhà ở xã hội cho công nhân.
Người thu nhập thấp là trách nhiệm, nghĩa vụ.
Đạo đức của những người quản lý nhà nước, xã hội, doanh nghiệp, người dân.
Và người đứng đầu các bộ ngành địa phương.
Phải quan tâm đẩy mạnh nhà ở xã hội.
Một cách lành mạnh, bền vững.
Song song với đó, cần hoàn thiện quy định.
Để phát triển nhà trọ.
Có sự can thiệp quản lý của nhà nước.
Bảo đảm môi trường sống ngày càng văn minh cho người dân.
Liên quan đến quy định thu phí không dừng từ ngày 1 tháng 8.
Báo Kinh tế và Đô thị ngày hôm nay.
Đăng tải bài viết có nhan đề.
Ngày đầu tiên thu phí không dừng toàn quốc.
Tài xế hết cửa né tránh câu giờ.
Bài viết phản ánh công tác chuẩn bị.
Cho ngày triển khai thu phí không dừng 100.
Đã được các đơn vị thực hiện tốt.
Trong đó đáng ghi nhận nhất là công tác.
Tuyên truyền thông tin cho người dân.
Về thời điểm triển khai etc trên toàn quốc.
Giúp các tài xế nắm bắt được thông tin.
Chủ động đi dán thẻ etc.
Cũng như nạp tiền vào tài khoản.
Tuy nhiên, ghi nhận trong ngày đầu cũng cho thấy.
Vẫn còn những vướng mắc bất cập.
Trong đó có nguyên nhân khách quan.
Nhưng máy quét thẻ etc bị lỗi.
Và chủ quan như nhiều tài xế chủ xe.
Chưa dán thẻ hoặc dán thẻ.
Nhưng chưa kịp nạp tiền vào tài khoản.
Với quyết tâm hoàn thành sớm mục tiêu.
Của mệnh lệnh do Giám đốc Công an.
Thành phố Hà Nội ban hành.
Các đơn vị công an quận, huyện và thị xã của thủ đô.
Đang tập trung toàn lực cho công tác.
Thu nhận hồ sơ để có thể cấp căn cước.
Công dân gắn chip cho toàn bộ người dân.
Sinh sống trên địa bàn đủ điều kiện.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Ngày 24 tháng 7 năm 2022.
Giám đốc Công an tp Hà Nội.
Đã ban hành mệnh lệnh.
Mở cao điểm 30 ngày đêm.
Thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip.
Cho tất cả công dân đủ điều kiện.
Hoàn thành trước ngày 31 tháng 8 năm 2022.
Theo đó, từ ngày 25 tháng 7.
Đến ngày 25 tháng 8 năm 2022.
Tại trụ sở công an xã, phường, thị trấn.
Làm việc liên tục 3 k.
Từ 7 giờ đến 22 giờ hàng ngày.
Cấp căn cước công dân gắn chip cho công dân.
Đảm bảo tận dụng tối đa.
Thời gian sử dụng các bộ thiết bị thu nhận.
cao điểm ba mươi ngày đêm

Căn cước công dân được xem là đợt cuối.
Hoàn thành thủ tục thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Cho công dân trên toàn địa bàn thủ đô Hà Nội.
Từ đủ 14 tuổi trở lên.
Theo mệnh lệnh 01.
Giám đốc Công an thành phố giao nhiệm vụ.
Cho trưởng công an các quận, huyện, thị xã.
Chỉ đạo công an cấp xã tổ chức ra soát.
Xây dựng phương án cụ thể, linh hoạt.
phù hợp với tình hình thực tế tại địa bàn